Tuy nhiên, bất động sản nghỉ dưỡng lại là một bức tranh đối lập so với sự ảm đạm của bất động sản phân khúc nhà ở và đất nền.
Tại các sàn giao dịch của bất động sản nghỉ dưỡng thì vẫn khá nhộn nhịp và dự báo là có nhiều điểm sáng khởi sắc trong năm 2024.
Nội dung này sẽ được phóng viên Kinh tế và Tiêu dùng đi sâu phân tích.
Dù đối mặt khó khăn liên tiếp nhưng khảo sát quanh thị trường đầu tư, bất động sản vẫn là kênh đầu tư được lựa chọn nhiều nhất.